Thành công hai chuyên án, bắt giữ hai đối tượng chủ chốt trong hai đường dây mua bán người trên địa bàn biên giới. Thưa quý vị, liên quan đến những thông tin trên một số trang mạng xã hội đồn đoán lái xe của trường Gateway là ông Đỗ Quý Phiến đã tử vong.
Vào chiều ngày hôm qua ngày 19 tháng 8, phóng viên truyền hình ANTV đã trực tiếp tìm hiểu.
Cơ quan chức năng khẳng định thông tin trên là hoàn toàn sai sự thật.
Vào chiều ngày 19 tháng 8, trên mạng xã hội xuất hiện nhiều thông tin về việc ông Đỗ Quý Phiến là tài xế của xe buýt trường Gateway đã tử vong.
Thông tin trên đã làm dư luận hết sức hoang mang.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân ANTV đã trực tiếp xác minh thông tin.
Công an quận Cầu Giấy cho biết đến thời điểm này, thông tin ông Đỗ Quý Phiến tử vong là hoàn toàn sai sự thật.
Và đây là những thông tin đồn đoán ác ý trên mạng xã hội.
Hiện việc điều tra xử lý của cơ quan công an được tiến hành theo đúng các quy định của pháp luật.

liên tiếp trong hai ngày mười bảy và mười tám tháng tám trên địa bàn xã xuân hòa thị xã xuân hòa đã xảy ra ba vụ cháy rừng